Bệnh nhân nam 43 tuổi ở huyện Văn Lãng vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn trong tình trạng mê sảng.
Rối loạn cảm xúc, ảo giác, co giật. Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị rối loạn tâm thần.
Do lạm dụng rượu và chỉ định điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế. Theo chia sẻ của người nhà, anh này thường xuyên uống rượu.
Và đã nhiều lần anh chỉ uống rượu chứ không ăn, không ngủ và bị lên cơn co giật, mê sảng.
Mỗi lần gia đình đưa anh đến bệnh viện điều trị khỏi, nhưng khi về nhà anh lại tiếp tục uống rượu.
Đây là lần thứ ba anh vào viện điều trị do rối loạn tâm thần từ lạm dụng rượu.
Theo bác sĩ Trịnh Thị Việt Hà, Phó trưởng khoa tâm thần thần kinh, thời gian gần đây.
Mỗi ngày khoa tiếp nhận từ 1 đến 2 bệnh nhân nhập viện điều trị do mắc các rối loạn tâm thần có liên quan đến rượu.
Hầu hết bệnh nhân vào viện trong tình trạng nặng, có nhiều bệnh lý kèm theo như viêm gan, sơ gan, tim mạch, dạ dày.
Đặc biệt, nhiều bệnh nhân bị sảng run với các biểu hiện như mê sảng, dễ bị kích động, không điều khiển được cảm xúc.
La hét, chửi bới, lo âu, hoảng sợ, ảo giác, đánh người, gây thương tích cho bản thân và những người xung quanh.
Đây là biến chứng nghiêm trọng và thường gặp nhất ở những người lạm dụng rượu.
Biểu hiện này được gọi là trạng thái cai rượu.
Nguyên nhân gây ra sảng run là nhiễm độc hệ thần kinh và rối loạn chuyển hóa do rượu.
Bệnh xuất hiện sau khi ngừng uống rượu được khoảng 12 đến 48 giờ.
Với triệu chứng nổi bật là dối loạn ý thức, kiểu mê sảng và các dối loạn về thần kinh.
Bệnh nhân có thể xuất hiện những cơn co giật kiểu động kinh.
So với những năm trước đây, tỷ lệ mắc các rối loạn tâm thần do rượu đến điều trị tại khoa tâm thần.
Thần kinh Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn đang có xu hướng tăng lên từ 5% đến 10% và trẻ hóa về độ tuổi.
Trong quý I, khoa tâm thần thần kinh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn đã tiếp nhận điều trị gần 100 bệnh nhân.
Mắc các rối loạn tâm thần do lạm dụng rượu.
Bệnh nhân chủ yếu là nam giới, đang trong độ tuổi lao động và cư trú tại các vùng nông thôn.
Rối loạn tâm thần do rượu là hậu quả của quá trình lạm dụng rượu lâu năm.
Gây ra tổn hại trực tiếp lên não bộ và các cơ quan nội tạng, gây rối loạn chuyển hóa trong cơ thể.
Khiến bệnh phức tạp, khó điều trị.
Nghiện rượu là một bệnh mạng tính do nhu cầu uống rượu không được thỏa mãn một cách thường xuyên.
Gây thèm rượu, buộc làm ảnh hưởng đến hiệu suất công tác, đến sức khỏe tâm thần và thể chất.
Làm tổn thương đến các mối quan hệ gia đình và đời sống xã hội.
Loạn thần do rượu bao gồm tất cả các rối loạn tâm thần có hoang tưởng hoặc ảo giác do rượu gây ra.
Các rối loạn này bao gồm ảo giác do rượu, hoang tưởng do rượu, hội chứng cai rượu có hoang tưởng.
Ảo giác, sảng rượu và bệnh não thực tổn thương do rượu.
Đa số các chuyên gia đều thừa nhận loạn thần do rượu với hoang tưởng và ảo giác chiếm ưu thế thường gặp ở lứa tuổi 30 đến 40.
Hoang tưởng do rượu chủ yếu gặp ở nam giới, còn ảo giác do rượu thường gặp ở nữ giới nhiều hơn nam.
Loạn thần do rượu với hoang tưởng và ảo giác chiếm ưu thế, có thể khởi phát cấp tính hoặc từ từ.
Giai đoạn đầu ngắn với khí sắc hoang tưởng, ảo tưởng lời nói và lo âu.
Biểu hiện của chứng loạn thần do rượu.
Sảng rượu được coi là một cấp cứu tâm thần.
Nếu không được điều trị, tỷ lệ tử vong là 20%, chủ yếu do các bệnh lý cơ thể như viêm phổi, suy thận, suy gan, suy tim.
Một số biểu hiện của sảng rượu có thể kể đến như mất ngủ hoàn toàn kéo dài trong vài ngày, thậm chí hàng tuần.
Bệnh nhân có hoang tưởng bị hại và có ảo thị.
Nhìn thấy các động vật nhỏ như chim, chuột, dơi, kiến, hiếm hơn có các ảo thị ghê rợn khiến bệnh nhân lo lắng, sợ hãi.
Bệnh nhân cũng có thể có ảo thanh.
Tiếng nói rất rõ là tiếng của người nào đó.
Nội dung thường là đe dọa, chửi bới.
Bệnh nhân có dối loạn định hướng không gian, thời gian và bản thân.
Xuất hiện các rối loạn thần kinh thực vật như run, giảm trương lực cơ, sung huyết da, tăng tiết mồ hôi, tim đập nhanh.
Ảo thanh chiếm ưu thế.
Ảo giác chi phối hành vi của bệnh nhân.
Người bệnh mất khả năng phê phán với ảo giác.
Ảo thanh do rượu có thể tiến triển cấp tính từ vài ngày đến một tháng hoặc bán cấp tính từ 1 đến 3 tháng và mãn tính trên 3 tháng trở lên.
Ảo thanh có thể dẫn đến những hành vi nguy hiểm như tự sát, đập phá, đốt nhà và giết người.
Có thể có những hoang tưởng bị truy hại, hoang tưởng liên hệ nhưng không bền vững và nhất thời.
Hoang tưởng do rượu là một bệnh loạn tâm thần biểu hiện bởi các hoang tưởng bị chi phối, ảo thanh và không có rối loạn ý thức.
Hoang tưởng ghen tuông và ghen tưởng bị truy hại là những triệu chứng chủ yếu.
Nội dung của hoang tưởng liên quan đến các sự vật có thật xung quanh bệnh nhân như vợ, con, hàng xóm, đồng nghiệp và bạn bè.
Người bệnh rất đa cảm, họ luôn hoảng sợ, hoang tưởng, luôn chi phối hành vi và thường tấn công người khác.
Đa số các hoang tưởng đi kèm theo ảo thanh, một số khác có ảo thị.
Các bệnh cơ thể phối hợp, bên cạnh các triệu chứng loạn thần, còn thấy các bệnh cơ thể phối hợp như viêm loét dạ dày, xơ gan, rối loạn huyết áp và thần kinh thực vật.
Ngoài ra, ở nhiều bệnh nhân có biểu hiện trạng thái suy kiệt do nhiễm độc rượu lâu ngày.
Các bác sĩ sẽ theo dõi sát sao các diễn biến, biểu hiện của bệnh nhân để điều trị cho bệnh nhân bằng thuốc.
Vừa phải động viên tinh thần, hỗ trợ tâm lý người bệnh và người nhà bệnh nhân trong suốt quá trình điều trị.
Đa phần các bệnh nhân đều đáp ứng tốt trong quá trình điều trị tại bệnh viện.
Tuy nhiên, việc điều trị rối loạn tâm thần và cắt cơn cho người lạm dụng rượu không khó bằng giai đoạn duy trì và chống tái sử dụng rượu cho người bệnh.
Tại gia đình và cộng đồng.
Thực tế, rất nhiều bệnh nhân sau khi trị lại tái sử dụng rượu, nhiều bệnh nhân thường xuyên vào viện điều trị các rối loạn tâm thần do rượu.
Vì vậy, bản thân người bệnh cần có nghị lực và quyết tâm từ bỏ rượu, đồng thời tuân thủ chế độ điều trị và liệu pháp tâm lý theo hướng dẫn của bác sĩ.
Gia đình và xã hội cần kiên trì vận động để người bệnh từ bỏ thói quen uống rượu, không nên kỳ thị, xa lánh mà cần giúp đỡ để người bệnh tái hòa nhập cộng đồng.
Khi thấy người bệnh có dấu hiệu rối loạn tâm thần do rượu, gia đình cần đưa ngay đến các cơ sở y tế để được điều trị đúng cách, không nên tự điều trị tại nhà.
Theo Trung tâm Dinh dưỡng Lâm sàng, Bệnh viện K, rượu cũng làm giảm nồng độ chất oxy hóa trong máu.
Như làm giảm vitamin A và E, sắt và một số vitamin B, bao gồm acid folic, thiamin.
Làm suy yếu hệ thống miễn dịch. Do đó, lạm dụng rượu làm tăng nguy cơ ung thư vú, khoang miệng, phổi, thực quản, dạ dày, gan và trực tràng.